Đối tượng Vi Trần Quốc Bảo sinh năm 1995 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Khi biết chị Nguyễn Thị Phương Hà kinh doanh tại nhà và hiện nay đang ở một mình cho nên Bảo đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào khoảng 14 h ngày 20 tháng 9, Bảo mang theo dao nhọn, băng keo và dây rút điều khiển xe mô tô đến nhà của chị Hà, giả vờ làm khách mua hàng.
Khi chị Hà mở cửa thì đối tượng đã dùng dao nhọn khống chế rồi trói tay, dán miệng nạn nhân, cướp được 900.000 đồng, sau đó lên xe tẩu thoát.
Ngay sau đó nạn nhân đã trình báo sự việc với cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cho đến sáng ngày 21 tháng 9, Công an thành phố Bến Tre đã xác định và bắt giữ được thủ phạm gây án là Vi Trần Quốc Bảo.